Kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế đã công bố dịch bệnh truyền nhiễm viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
ncov gây ra tại tỉnh Khánh Hòa, ngay sau khi tỉnh này có trường hợp đầu tiên mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do ncov.
Đó là chị Lê Thị Thu Hà, sinh năm 1995, trú tại xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Làm lễ tân khách sạn có tiếp xúc gần với hai trường hợp người bệnh là người Trung Quốc vào ngày 17 tháng 1.
Cả hai trường hợp này đã được chẩn đoán xác định về ncov.
Bệnh khởi phát vào ngày 18 tháng 1 năm 2020 với triệu chứng ho, sốt và đã lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính với ncov vào ngày 31 tháng 1.
Như vậy, tính đến chiều ngày 31 tháng 1, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa ghi nhận một trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV.
Đã được thu dung, cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa.
Số người nghi nhiễm là 23 trường hợp, trong đó 13 trường hợp đã loại trừ nCoV do kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV.
Theo kế hoạch vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa ban hành, tỉnh tập trung triển khai các hoạt động truyền thông chống dịch bệnh.
Giám sát, phát hiện sớm trường hợp bệnh, kịp thời xử lý ổ dịch tại các địa phương, đơn vị.
Thực hiện giám sát, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp bệnh nghi ngờ.
Giám sát theo dõi tình trạng sức khỏe của tất cả những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân trong vòng 14 ngày kể từ lần tiếp xúc cuối cùng.
Cách ly những trường hợp mắc bệnh và nghi ngờ, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn chăm sóc tại nhà cho người bệnh và phòng ngừa lây nhiễm giữa các thành viên.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng hộ cho các cán bộ y tế trực tiếp tham gia khám.
Điều trị, chăm sóc bệnh nhân, không để xảy ra lây nhiễm chéo.
Hôm nay, thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An cho biết là bệnh nhân nữ 42 tuổi.
Trú tại huyện Quế Phong, đang điều trị do nghi ngờ nhiễm nCoV, đến nay sức khỏe đã ổn định, hết ho và sốt.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1, bệnh nhân này xuất hiện triệu chứng ho, sốt và khó thở.
Nên được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Quế Phong thăm khám.
2 ngày sau, nữ bệnh nhân này được chuyển xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An để điều trị.
Ngay sau đó, bệnh nhân này đã được cách ly và được lấy mẫu bệnh phẩm để gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm phân tích.
Được biết, nữ bệnh nhân làm công nhân cho một công ty giày da tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Trở về quê ăn Tết vào ngày 26 tháng 1, khu vực chị làm việc cách Vũ Hán khoảng 90 km.
Tình hình dịch bệnh ncov đang diễn biến hết sức phức tạp.
Các nguồn thông tin về dịch bệnh này xuất hiện hầu như trên khắp các phương tiện truyền thông đại chúng.
Đặc biệt là trên các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, có những thông tin thất thiệt về dịch bệnh xuất hiện tại một số địa phương ở nước ta đang gây lo lắng cho người dân.
Chính vì vậy, song hành với nỗ lực phòng tránh, ngăn chặn và dập dịch.
Các thông tin về ncov không đúng sự thật gây nhiễu loạn hoang mang dư luận sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 31 tháng 1, trên mạng xã hội Facebook có một số tài khoản đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Về việc Bệnh viện C Thái Nguyên có 3 bệnh nhân bị nhiễm virus corona gây hoang mang trong dư luận.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ các đối tượng đăng tải, phát tán nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Qua xác minh, bước đầu xác định nguồn tin xuất phát từ một số bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Tại trung tâm y tế thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp đó lan truyền đến trạm y tế phường Phố Cò và trường mầm non Phố Cò, thành phố Sông Công.
Nhận được thông tin trên, chị Nguyễn Thị Hồng Minh, giáo viên trường mầm non Phố Cò.
Đã thông báo đến các thành viên trong nhóm Gia lô là phụ huynh lớp mầm non.
Sau đó, tài khoản Facebook Ngô Thị Trang đã sao chép và đăng tải thông tin lên mạng xã hội.
Hiện cơ quan công an đã triệu tập các đối tượng yêu cầu gỡ bỏ, cải chính thông tin sai sự thật.
Tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi mục đích để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã làm việc với đối tượng Nguyễn Nhật Tân.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, tạm trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Về việc đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh virus corona.
Tân là chủ tài khoản Facebook Tân Vĩnh Trà.
Ngày 30 tháng 1, trên trang cá nhân, Tân đăng tải thông tin Cái Răng, Cần Thơ có ca nhiễm virus corona mới đầu tiên.
Gây hoang mang trong dư luận.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận thông tin trên là do mình bịa đặt.
Và đăng trên trang Facebook cá nhân để vui chơi với bạn bè.
Công an quận Cái Răng đã lập hồ sơ củng cố để xử lý theo quy định.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Vĩnh Long cũng đã lập biên bản đối với Nguyễn Nhật Tân.
Vi phạm điểm A khoảng 3 điều 64 Nghị định 174/2013 NDCP ngày 13 tháng 11 năm 2013.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực biểu chính viễn thông công nghệ thông tin.
Và tần số vô tuyến điện.
Với mức phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tóm.
Chú tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch để điều tra về hành vi gây thương tích.
Khiến một thanh niên phải nhập viện vì dao đâm thấu tim.
Trước đó vào ngày 30 tháng 1, Nguyễn Văn Tóm và 10 thanh niên đi hát karaoke.
Ở thôn Minh Sơn, xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thì gặp Trần Đức Sơn và một thanh niên khác cũng đi đến quán hát.
Do có mâu thuẫn từ trước, Sơn đã dùng tay đánh vào mặt Tóm.
Bực tức vì bị đánh, Tóm đã rút dao đâm vào vùng ngực của Sơn khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Hiện nạn nhân Sơn đã qua cơn nguy kịch sau khi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Còn đối tượng Nguyễn Văn Tóm đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hiện đang là thời điểm nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Rất dễ dẫn đến tình trạng các nhà xe nhồi nhét khách, chở quá khổ quá tải.
Do vậy, các lực lượng chức năng trên toàn quốc đã ra quân từ rất sớm, cương quyết xử lý các vi phạm này.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Sơn La.
Quốc lộ 6 qua tỉnh Sơn La ngày mùng 7 Tết, các phương tiện tham gia giao thông tăng gấp 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Lượng người du xuân đã giảm, thay vào đó là xe ô tô từ 5 đến 7 chỗ, xe khách 15 và 41 chỗ về các tỉnh miền xuôi.
Tại địa phận phường Trường Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, lực lượng cảnh sát giao thông cho dừng và kiểm tra.
Hai xe khách 41 và 43 chỗ thì cả hai xe đều chở quá số người quy định.
Xe em được phép chở 43 người theo quy định và được quá thêm 4 người.
Em lúc đầu em cũng xếp đủ thôi, vẫn biết cái quy định của pháp luật nó là thế.
Nhưng mà thật sự ra là có ông em người nhà cứ xin đi rất là khó.
Nên là em bắt buộc em phải cho ấy, chứ còn bây giờ giờ này nó.
Tuyến tuyến đường dài tỉnh lẻ cũng không chuyển được cho xe nào cả.
Nhận định trên tuyến quốc lộ 6 dịp trước và sau Tết Nguyên đán sẽ nổi lên tình trạng xe khách nhồi nhét.
trở quá số người quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường lực lượng, phương tiện.
Gia quân thực hiện đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi về quá nồng độ cồn và xe khách chở quá số người quy định.
Vào giờ cao điểm từ 14 đến 23 giờ mỗi ngày.
Trong 7 ngày nghỉ Tết đã phát hiện xử lý 13 trường hợp xe chở quá số người quy định.
Phạt tiền nộp kho bạc nhà nước hơn 20 triệu đồng.